Một đám cháy lớn đã xảy ra tại một quán karaoke trên đường Nguyễn Hữu Thọ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nhiều xe chữa cháy đã được huy động đến hiện trường và rất may là không có thiệt hại về người.
Vị trí xảy ra cháy được xác định từ tầng 2 quán karaoke.
Chỉ trong ít phút, lửa lan rộng và khói bốc cao hàng chục mét.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 8, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội.
Đã khẩn trương điều động 4 xe chữa cháy, xe thang, xe tiếp nước đến hiện trường, triển khai các phương án dập lửa, cứu hộ cứu nạn.
Quán karaoke có hai tầng lại nằm ở khu vực khá trống trải nên công tác chữa cháy được tiến hành kịp thời và khá thuận lợi.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Các lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân gây cháy.